Sáng nay 20 tháng 12, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự thảo nghị quyết ban hành quy chế quy định về trình tự thủ tục tiến hành một số nội dung liên quan đến hoạt động giám sát của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Về cơ bản, các đại biểu tán thành với sự cần thiết và các quan điểm nguyên tắc xây dựng quy chế nhằm bảo đảm thực hiện thẩm quyền về giám sát và tổ chức hoạt động giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đối với một số hoạt động giám sát như giám sát hàng năm, số đoàn công tác, số địa phương đến làm việc trực tiếp thì có ý kiến cho rằng nên quy định trần số lượng khi thực hiện một số hoạt động của đoàn giám sát.
Việc quy định này được cho là cần thiết và phù hợp với điều kiện thực tế của Quốc hội, tạo thuận lợi cho các cơ quan trong quá trình thực hiện, góp phần tổ chức hoạt động giám sát thiết thực, hiệu quả, có trọng tâm và trọng điểm.
Do vậy, Ủy ban pháp luật tán thành với ý kiến này, tuy nhiên cũng đề nghị không quy định quá chi tiết.
Các nội dung như thời gian tổ chức hội thảo, số lượng đại biểu, thời gian trình bày tham luận mà nên để trưởng đoàn giám sát xem xét, quyết định linh hoạt cho phù hợp với tình hình thực tế.